Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt động viên đoàn y bác sĩ Bệnh viện 198 và Bệnh viện 199 Bộ Công an tăng cường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch COVID-19.
Đây là lần thứ ba trong vòng hơn một tháng qua, Bộ Công an tăng cường lực lượng y tế công an nhân dân cho các tỉnh thành phía Nam.
Tham gia đợt tăng cường lần này, đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân gồm 83 y bác sĩ, cán bộ y tế.
Toàn bộ lực lượng trước khi lên đường làm nhiệm vụ đều đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính và tập huấn các kiến thức chuyên môn cần thiết liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Nhiệm vụ của lực lượng y tế Công an Nhân dân lần này là thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 tại bệnh viện giã chiến của Bộ Công an.
Chúng tôi cũng rất là thương, thương các đồng nghiệp, thương bệnh nhân.
Bệnh viện có cái đợt phát động phong trào như thế này, chúng tôi nghĩ mình sẽ đi, mình sẽ cống hiến.
Mình sẽ sát cánh cùng các đồng nghiệp, chia sẻ khó khăn để giúp đỡ được các đồng nghiệp chút nào thì hay chút đấy.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao lòng quyết tâm, tinh thần sung phong tình nguyện của các y bác sĩ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên địa bàn cả nước.
Nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Nhiệm vụ trách nhiệm của đoàn cán bộ y bác sĩ tình nguyện y tế Công an Nhân dân sẽ hết sức nặng nề.
Do đó, phải đoàn kết, nỗ lực cao nhất để phối hợp với các lực lượng chức năng của địa phương trong việc phòng chống, ngăn chặn dịch covid mười chín.
Mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an là lá chắn trên trận tuyến phòng chống dịch.
Là thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh chính trị, bảo đảm bình yên cuộc sống cho người dân. Đợt ra quân lần này.
nhiệm vụ trách nhiệm của đoàn cán bộ y bác sĩ tỉnh nguyễn y tế công an nhân dân sẽ hết sức nặng nề
do đó phải đoàn cầu pour lực và sức năng cho các lực lượng cư dấu hoặc xwig để viêm pet ai cũng
Hai màu áo.

Kiến thức, kinh nghiệm để chúng ta hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn tin tưởng rằng lực lượng y tế Công an Nhân dân sẽ phát huy cao nhất tinh thần trách nhiệm, y đức của người thầy thuốc, những phẩm chất cao quý của người chiến sĩ Công an Nhân dân, đem hết tâm huyết, sức lực, tài trí của mình hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an giao phó.
Theo kế hoạch, ngày 24 tháng 8, đoàn sẽ lên đường vào thành phố Hồ Chí Minh để tiếp nhận, chuẩn bị vận hành bệnh viện dã chiến của Bộ Công an tại huyện Nhà Bè.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 tại các tỉnh Nam Bộ, sáng nay Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã tiếp tục chỉ đạo Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ tổ chức lễ xuất quân cho cán bộ chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Cụ thể, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường 200 cán bộ chiến sĩ tại ba địa phương Bà Rịa Vũng Tàu, An Giang, Kiên Giang.
Cán bộ chiến sĩ được điều động tăng cường đều đảm bảo sức khỏe tốt, được tiêm phòng vaccine covid mười chín, xét nghiệm âm tính để lên đường.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động đều thể hiện tinh thần xung phong lên đường nhận nhiệm vụ, quyết tâm vượt qua khó khăn, đồng thời tập trung tuyên truyền nâng cao ý thức.
Chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh cho người dân, tích cực tham gia thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19 của các địa phương được tăng cường, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh trên ba địa bàn tỉnh.
Tính từ đợt dịch bùng phát trở lại từ tháng 2 đến nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường hơn 5.600 cán bộ chiến sĩ cho công an trên địa bàn cả nước để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
tính từ đợt dịch bùng phát trở lại từ tháng hai đến nay bộ tư lệnh cảnh sát cơ động đã tăng cường hơn năm sáu trăm linh cán bộ chiến sĩ cho công an trên địa bàn cả nước để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh trên ba địa bàn cả nước để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự
Mọi khó khăn, phối hợp chặt chẽ với công an địa phương trong triển khai thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.